Chiếm giữ trên 30 tỷ đồng của 60 người thông qua vay mượn và chơi hụi từ năm 2000.
Đến cuối năm 2019 thì không có khả năng trả nợ, đồng thời vỡ hụi.
Bùi Thị Dần sinh năm 1963, trú ở huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận bắt tạm giam.
và khám xét nơi ở để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.